Thưa quý vị và các bạn, nêu ý kiến vào dự thảo định hướng quy hoạch thủ đô Hà Nội thời kỳ 2021-2030, tầm nhìn đến năm 2050.
Một số chuyên gia đã đề xuất loại bỏ nhà thấp tầng, tức là nhà riêng lẻ của khu vực dân sự, nhà liền kề, phân lô, bán nền trong khu lõi của thủ đô và xây dựng hệ thống nhà cao tầng hiện đại.
Vâng, đề xuất này ngay lập tức đã gây ra làn sóng tranh cãi trong dư luận.
Nhiều người cho rằng thì ý tưởng loại bỏ nhà thấp tầng trong nội thành Hà Nội của các chuyên gia dù hay nhưng mà rất khó thực hiện vì không có nguồn vốn và cơ sở pháp lý.
Cụ thể, nhóm chuyên gia đề xuất loại bỏ nhà thấp tầng trong khu lõi của thủ đô, trừ những khu vực xác định là khu vực nội đô lịch sử với những công trình kiến trúc có giá trị văn hóa lịch sử, nhà cổ, biệt thự cũ và công trình kiến trúc khác có ý nghĩa quan trọng.
Như kiến trúc cổ, kiến trúc châu Âu. Nhóm chuyên gia đánh giá việc này vừa nâng cao hiệu quả sử dụng đất, vừa đáp ứng nhu cầu nhà ở của người dân, vừa mở rộng được hệ thống hạ tầng.
Tuy nhiên, dư luận cho rằng đó là ý tưởng phi thực tế, động chạm đến cuộc sống, quyền lợi sinh kế của hàng triệu người dân thủ đô.
Tính khả thi của đề xuất này vô cùng thấp.
Hà Nội có hàng triệu dân ở các nhà riêng lẻ trong khu vực quận nội thành, vậy làm cách nào để loại bỏ hàng vạn ngôi nhà của họ?
Việc giải tỏa hàng vạn ngôi nhà thấp tầng để xây nhà cao tầng cần hàng triệu tỷ sẽ lấy tiền ở đâu?
Việc kiểm đếm, xác định giá trị mỗi ngôi nhà lấy nhân lực đâu để làm và tính toán thế nào?
Một vấn đề quan trọng nữa là tính pháp lý của việc này thế nào, liên quan đến bao nhiêu luật, nghị định, thông tư.
Ý tưởng trên có vẻ hay nhưng không khả thi với Hà Nội, bởi những năm qua chỉ có chuyển vài cơ quan, bệnh viện, trường học ra khỏi nội đô đã khó, chứ chưa nói là hàng triệu người dân ở nhà riêng lẻ.
Nhiều cư dân mạng e ngại việc xóa bỏ nhà ở thấp tầng để xây nhà cao tầng trong nội đô có thể dẫn tới tình trạng vùng lõi của thành phố Hà Nội bị nhồi nhét thêm người vào.
Lúc đó đường phố của thủ đô sẽ bị un tắc nghiêm trọng hơn cả hiện nay.
Mới nhà thấp tầng mà đường phố đã toàn người và xe rồi, giờ thành nhà cao tầng cả ngàn người nữa thì đi vào đâu?
Đúng là nên hạn chế xây dựng các công trình nhà tự do, nhà riêng lẻ.
Tuy nhiên, nếu quy hoạch lại, các nhà quản lý cần tính toán mở rộng không gian xanh, tiện ích công cộng, giảm áp lực lên hạ tầng giao thông. Nếu không làm tốt điều này, tôi e lợi bất cập hại.
Định hướng quy hoạch thủ đô, người dân chúng tôi cho rằng các chuyên gia, nhà quản lý nên khảo sát kỹ hiện trạng, cần lựa chọn khu vực nào cần loại bỏ, khu vực nào cần xây nhà cao lên để giảm mật độ xây dựng, phải có kế hoạch bài bản thuyết phục nhằm tránh gây hoang mang cho người dân.
Cư dân mạng nêu quan điểm để kiểm soát công trình xây dựng riêng lẻ, Hà Nội cần điều chỉnh chức năng sử dụng đất theo quy hoạch nhằm tái cấu trúc, tái khai thác giá trị, điều chỉnh quy hoạch sử dụng đất theo hướng mở rộng dự án khu đô thị hiện đại.
Ngoài ra, để người dân có thu nhập thấp có thể nâng cấp nhà ở, thành phố Hà Nội cần có chiến lược nhà ở đặc thù khi quy hoạch.
Thời gian tới, Hà Nội cần phải nỗ lực xây dựng các khu đô thị vệ tinh, đồng thời di rời các trụ sở cơ quan, bệnh viện, trường đại học ra bên ngoài.
Chỉ có như vậy mới kéo giảm mật độ dân số trong nội thành, có quỹ đất xây dựng công trình công cộng, khắc phục tình trạng ùn tắc giao thông, ô nhiễm môi trường.
Chúng ta cũng cần phải xây dựng thêm nhiều nhà ở xã hội để đáp ứng nhu cầu nhà ở của người dân.
Khi người dân được sống ở môi trường mới tốt hơn thì tự khắc mọi người sẽ thay đổi lựa chọn nhà ở.
Nhà ở thấp tầng không có lỗi trong những tồn tại của Hà Nội hiện nay, vấn đề là do người quản lý việc phát triển nhà ở thấp tầng trong nội thành như thế nào.
Chính sách của nhà nước chỉ cần điều chỉnh theo hướng khắc phục bất cập, buộc chủ đầu tư tuân thủ quy hoạch, xây dựng đúng phép là được.
Để như hiện tại thì số công trình sai phép, không phép ngày càng nhiều hơn, bất cập cũng từ đấy mà ra.
Theo cư dân mạng, ở những nước phát triển, các nhà ở riêng lẻ trong đô thị lõi như Hà Nội rất ít.
Vì vậy chúng ta không nên học hỏi một cách máy móc mô hình quy hoạch đô thị của các nước phát triển để áp dụng cho thành phố Hà Nội.
Còn bạn, bạn suy nghĩ như thế nào về đề xuất xóa bỏ nhà ở thấp tầng để quy hoạch lại thủ đô?
Hãy chia sẻ quan điểm của bạn cùng chúng tôi trên fanpage của Truyền hình Công an Nhân dân.